Trong hai ngày 25 và 26 tháng 11, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm tỉnh Sóc Trăng.
Thăm bà mẹ Việt Nam anh hùng Trương Thị Vân, 88 tuổi và anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thiếu tướng Lê Hoàng Sương, 79 tuổi, cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng khi biết mẹ Vân và anh Hùng Sương tuy tuổi đã cao nhưng luôn phấn đấu.
Tích cực trong tham gia các phong trào hành động cách mạng tại địa phương.
Đến thăm nhà máy của công ty cổ phần chế biến thủy sản Tài Kim Anh.
Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã ghi nhận sự phát triển của công ty với nhiều cách làm hay, hiệu quả.
Thăm quan trung tâm sản xuất giống lúa và gạo ST 25, Chủ tịch Quốc hội và đoàn vui mừng khi biết gạo ST 25.
Tiếp tục có những thành công sau khi đăng quang danh hiệu quốc tế gạo ngon nhất thế giới.
Tại trụ sở Tỉnh ủy Sóc Trăng, được sự vận động của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã tặng 3 tỷ đồng và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Tặng 2 tỷ đồng vào quỹ an sinh xã hội tỉnh Sóc Trăng.